Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam sang trợ giúp Thổ Nhĩ Kỳ lần này.
Ngoài việc hỗ trợ tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn, còn mang theo 2 tấn đồ viện trợ y tế bao gồm các loại thuốc cấp cứu.
Cơ số thuốc thiết yếu, vật tư y tế, lều trại dùng trong giã chiến, các phương tiện hóa chất, phòng chống dịch.
Và thiết bị y tế sử dụng trong tình huống cấp cứu thảm họa. Tổng số hàng hóa y tế lên tới 2 tấn.
Việt Nam đã trao tặng toàn bộ số thiết bị y tế này cho phía Thổ Nhĩ Kỳ.
Thông qua cơ quan ứng phó thảm họa và tình huống khẩn cấp TNK AFAD.
Gửi lời cảm ơn sâu sắc tới sự hỗ trợ kịp thời của Bộ Công an, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Đại diện AFAD cho biết cơ quan này sẽ điều phối các vật tư y tế về các bệnh viện và trung tâm hỗ trợ y tế.
Nơi đang rất thiếu thuốc men cũng như các thiết bị y tế cấp cứu.
Trong đó có bệnh viện lớn nhất của Adiyaman để phục vụ công tác cấp cứu và điều trị.
Số còn lại sẽ được chuyển ra các trạm y tế lưu động.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 13 tháng 2, đội cứu nạn cứu hộ Việt Nam được phân công chuyển đến tìm kiếm nạn nhân tại hiện trường mới.
Bởi có ưu thế về thiết bị chuyên dụng hiện đại, sự chuyên nghiệp nên ưu tiên chạy đua với thời gian.
Tìm người còn sống sót ở các khu vực thiệt hại khác.
Khu vực đội cứu nạn cứu hộ Việt Nam làm nhiệm vụ trong 2 ngày vừa qua là một trong ba khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của thảm họa động đất.